Dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép phải. Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Văn Lộc, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại phố 1.
Phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Nội 2.
Xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.